Xét xử chuyển sang thẩm vấn hành vi mua bán trái phép 390 bánh heroin và 80 viên ma túy.